Đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương, thường trực tiểu ban làm trưởng đoàn đã.
Làm việc với Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và.
Đánh giá tích cực sự nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ, công chức, đảng viên ngành kiểm sát nhân dân.
Qua 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội. Nghị.
Quyết Đại hội 12 của Đảng, đoàn công tác ghi nhận những kiến nghị của Ban cán sự Đảng, Viện kiểm.
Sát nhân dân tối cao để báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.